Và các bạn đang theo dõi bản tin 113 online cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị, hôm nay mùng 7 tháng 2, sau kỳ nghỉ Tết thì nhiều địa phương sẽ mở cửa trường học đón học sinh trở lại.
Và Đào tạo có khoảng 17 triệu học sinh trở lại trường học trực tiếp. 61 trong số 63 tỉnh thành đã có kế hoạch cho học sinh các khối đến trường trong tháng 2. Theo Bộ Giáo dục và Đào tạo, đến thời điểm này, 100% các trường đại học cao đẳng đã lên kế hoạch cho học sinh sinh viên đi học trở lại trong tháng 2 năm 2022.
Trên 63 tỉnh thành phố đã lên kế hoạch đưa học sinh trung học cơ sở, trung học phổ thông đi học trực tiếp.
Bắt đầu trong khoảng thời gian từ ngày bảy đến ngày 14 tháng 2.
Bộ Giáo dục và Đào tạo chỉ đạo Sở Giáo dục Đào tạo phối hợp với Sở Y tế và các ban ngành xây dựng kịch bản phù hợp đón học sinh trở lại trường.
Có phương án xử lý các tình huống xảy ra dịch.
Trong quá trình tổ chức dạy học trực tiếp.
Cũng bắt đầu từ hôm nay, Bộ Giáo dục và Đào tạo sẽ đi kiểm tra tình hình chuẩn bị, tổ chức cho học sinh sinh viên quay trở lại trường học tại một số nơi.
Bộ Giáo dục và Đào tạo đặc biệt lưu ý các địa phương cập nhật thông tin về tình hình dịch, diễn biến tâm lý của trẻ em, học sinh.
Nhằm kịp thời tư vấn, hỗ trợ cho học sinh, giúp cho các em có nhận thức, thái độ, hành vi, kỹ năng phòng chống dịch để sớm thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát.
Dịp nghỉ Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022, cảnh sát giao thông cả nước đã xử lý hơn 25.700 trường hợp vi phạm, trong đó có hơn 1.600 trường hợp vi phạm nồng độ cồn.
Trong 9 ngày nghỉ, lực lượng chức năng đã xử lý hơn 1.600 trường hợp vi phạm nồng độ cồn, chiếm 6,6% tổng số vi phạm về trật tự an toàn giao thông.
Phát hiện xử lý 6 trường hợp lái xe dương tính với ma túy.
Thông qua công tác tuần tra kiểm soát xử lý vi phạm.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã trực tiếp và phối hợp với các lực lượng chức năng bắt giữ 23 vụ phạm pháp hình sự.
Hai đối tượng buôn bán tàng trữ ma túy, pháo nổ giao cho cơ quan điều tra xử lý.
Vâng thưa quý vị, sau kỳ nghỉ Tết Nguyên đán kéo dài tới 9 ngày, hôm nay là ngày đầu tiên mà người dân trên cả nước quay trở lại làm việc.
Và theo ghi nhận tình hình giao thông trong buổi sáng ngày hôm nay tại hai thành phố lớn.
Đó là Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh là tương đối ổn định, giao thông thông thoáng, thuận lợi cho người dân lưu thông.
Đi lại và ngay cả ở những nơi từng là điểm nóng về kẹt xe.
Sau đây là tổng hợp của nhóm phóng viên ANTV.
Khác hẳn cảnh chen chúc, kẹt xe ngày thường, thay vào đó là sự thông thoáng, xe cộ di chuyển dễ dàng.
Vốn là điểm nóng về giao thông, nhưng việc đi lại cũng thuận lợi trong sáng ngày mùng 7, ngày đi làm đầu tiên trong năm mới.
Không còn cảnh chen chúc ùn ứ như ngày thường, tình hình giao thông trên hầu hết các tuyến đường trọng điểm ở tp.
Minh, đặc biệt tại các khu vực quanh bến xe, nhà ga, sân bay đều dễ thở hơn.
Một phần do nhiều doanh nghiệp cho người lao động về quê nghỉ sau Tết dài ngày.
Ngoài ra, lượng người dân trở lại tp hcm để học tập, làm việc giải rác từ nhiều ngày qua nên không dồn ứ như mọi năm.
Đi từ ngã tư Bình Thái lên đây thì nó không có đông. Mấy ngày trước thì lúc mà gần Tết thì đông lắm, vắng hơn thường ngày.
Giao thông tương đối ổn định cũng được ghi nhận trong buổi sáng nay tại thủ đô Hà Nội.
Tuy nhiên, tại một số ít tuyến đường vẫn xuất hiện tình trạng ùn tắc giao thông, đặc biệt là những khu vực có nhiều điểm giao cắt ngã tư. Mặc dù thứ hai nhưng mà em thấy đường khá là vắng, chắc là mọi người chưa lên hết. Quen rồi anh ạ, nên đi lại cũng hơi bình.
Thoải mái hơn, những ngày giáp Tết thì đường đông hơn nhiều. Bây giờ chắc là đang đầu năm nên là chưa, mọi người chưa ra nhiều. Chỉ là hơi đông một chút xíu thôi, vẫn như mọi ngày trong năm thôi, không có gì. Không, hôm nay thì vẫn chưa thấy đông lắm đâu. Có lẽ là ngày mai là ngày đẹp trời để mọi người sẽ đi đông hơn hôm nay. Hôm nay chắc là vẫn còn ít.
Để đảm bảo an toàn thông suốt trong những ngày đầu người dân quay trở lại làm việc, lực lượng cảnh sát giao thông đã bố trí lực lượng, tổ chức phân làn, phân luồng từ sớm.
Trong đó tập trung vào những khu vực điểm đen về tai nạn, ủn tắc giao thông. Lực lượng cảnh sát giao thông cũng đã chủ động các phương án khi có tình huống đột xuất xảy ra.
Ngoài lực lượng bố trí tại các chốt thì lực lượng đội cảnh sát 16 bố trí thêm cả lực lượng tuần lưu bổ sung vào các nút giao thông trọng điểm để tăng cường công việc phân luồng chống ùn tắc.
Thống kê của Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an, kỳ nghỉ lễ năm nay so với cùng kỳ năm 2021, tai nạn giao thông giảm 17 vụ, giảm 14 người chết và giảm 29 người bị thương.
Hy vọng với số liệu tích cực như vậy sẽ khởi đầu một năm mới an toàn, bình yên trên mỗi cung đường. Tiếp tục với các tin tức về an ninh trật tự.
Hôm nay, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Ngãi cho biết đã khẩn trương điều tra và bắt giam 4 đối tượng có hành vi giết người. Tại khu vực quán cơm Hạnh ở thôn Tân Hy 1, xã Bình Đông, huyện Bình Sơn, Dương Trần Tiên xảy ra mâu thuẫn và đánh nhau với nhóm của Nguyễn Xuân Đến. Nhóm bạn của Nguyễn Xuân Đến là các đối tượng.
Huỳnh Việt Thái, Phạm Huỳnh Phi, Nguyễn Văn Tẩm đều ở thôn Sơn Trà, xã Bình Đông kéo đến. Còn Dương Trần Tiên thì gọi điện cho anh ruột là Dương Trần Hùng mang dao đến quán cơm Hạnh. Tại đây, Hùng dùng dao, Huỳnh Việt Thái dùng thanh.
Sắt dài 2 mét xông vào đánh nhau. Hậu quả, Hùng bị Thái, Đến, Phi và Tầm dùng dao và thanh sắt chém, đâm nhiều nhát vào lưng, vai, làm nạn nhân đứt xương cột sống, mất máu dẫn đến chết. Cảnh sát hình sự công an tỉnh khẩn trương xác minh, điều tra và truy bắt được 4 đối tượng Thái, Đến, Phi và Tầm là hung thủ gây án. Công an huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An vừa triệt phá thành công một đường dây ma túy xuyên quốc gia, bắt giữ một đối tượng cùng lượng lớn ma túy các loại.
Vào khoảng 16 h ngày 5 tháng 2 năm 2022, tại khu vực bản Khe Nằm, xã Chiêu Lưu, huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An, các lực lượng chức năng thuộc Công an tỉnh Nghệ An chủ trì phối hợp với các đơn vị thuộc Bộ đội Biên phòng và Cục Hải quan tỉnh Nghệ An phá thành công chuyên án ma túy, bắt quả tang đối tượng Già Sái Phia.
Trú tại bản Hủi Sai, xã Na Ngoi, huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An, thu giữ hai bánh heroin, 6.000 viên ma túy tổng hợp, 3 kg ketamin, một con dao. Hiện cơ quan chức năng đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Hậu Giang vừa khởi tố bị can, lệnh tạm giam đối với Lâm Quốc Tý, trú tại tỉnh Bạc Liêu để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trước đó vào khoảng tháng 9 năm 2021.
Một người dân ở huyện Long Mỹ, tỉnh Hậu Giang thấy tài khoản mạng xã hội Facebook tên Chuột Miền Tây do Lâm Quốc Tý đăng ký và làm chủ có đăng bán chồn hương nên nhắn tin với Tý để mua một con giống.
Khi này, Tý đồng ý bán cho người này ba con chồn giống với giá 10 triệu đồng và hẹn một tuần sau khi nhận tiền sẽ giao.
Tin tưởng người mua chuyển tiền vào tài khoản của Tý, nhưng đến hẹn thì đối tượng lấy lý do vì dịch bệnh nên không giao hàng được.
sau đó lâm quốc tý tiếp tục liên lạc
Lâm Quốc Tý tiếp tục liên lạc với người này và quảng cáo mình có hai bầy chồn hương sinh sản ở Sóc Trăng muốn giao dịch.
Mất cảnh giác, người mua tiếp tục chuyển cho Tý 95 triệu đồng, sau đó đối tượng tắt điện thoại, chặn Facebook.
Nhận được tin báo, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hậu Giang đã bắt được Lâm Quốc Tý. Qua đấu tranh bước đầu đối tượng khai nhận.
Đã lừa được hàng chục người tại nhiều tỉnh thành phố, chiếm đoạt số tiền hơn 550 triệu đồng.
Vào lúc 8 giờ 30 phút sáng ngày hôm nay 7 tháng 2, người dân phát hiện.
Nhà dân tại địa chỉ số 353 đường Trần Hưng Đạo, phường An Hải Tây, quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng.
Do ông Thạch Xanh làm chủ bốc cháy dữ dội.
Nhà dân xảy ra cháy nằm sâu trong kiệt hẻm nhỏ, có nguy cơ cháy lan sang các công trình lân cận và các hộ dân cư xung quanh.
Nên người dân đã điện cho lực lượng chữa cháy 114.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an quận Sơn Trà đã điều động cán bộ chiến sĩ và xe chữa cháy đến hiện trường.
Ngay khi đến hiện trường, công tác triển khai của lực lượng chữa cháy gặp nhiều khó khăn do đây là nhà tạm có nhiều đồ dùng sinh hoạt dễ cháy.
Khiến cho đám cháy tỏa ra nhiều khói và khí độc.
Lực lượng chữa cháy đã triển khai một đường vòi phun dập tắt đám cháy sau 5 phút đồng hồ để không cháy lan ra ngoài.
Nguyên nhân của vụ cháy đang được điều tra làm rõ.

Tội trộm cắp tài sản. Đối tượng này cao 1m66 và có nốt ruồi cách 1 cm dưới trước đầu lông mày phải. Cũng phạm tội trộm cắp tài sản và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Mỹ Tú, tỉnh Sóc Trăng là đối tượng Thạch Thanh Sang, sinh năm 1900.
Hộ khẩu thường trú tại ấp Mỹ Hòa, xã Mỹ Tú, huyện Mỹ Tú, tỉnh Sóc Trăng, cao 1m69 và có sẹo chấm cách 3 cm trước đuôi lông mày phải.
Còn về tội chứa chấp hoặc tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Công an thành phố Sóc Trăng, tỉnh Sóc Trăng đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lý Thị Thùy Trang, sinh năm 1982.
Hộ khẩu thường trú tại số 897 trên 87 trên 15A Trần Hưng Đạo, khóm 1, phường 10, thành phố Sóc Trăng, tỉnh Sóc Trăng, cao 1m55 và có sẹo chấm cách 1 cm dưới sau mép phải.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1.

Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để bảo đảm an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.